Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 31 tháng 7, Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đã bắt khẩn cấp và tạm giữ vợ chồng Hoàng Thế Vũ sinh năm 1994 và Đoàn Diệu Linh sinh năm 1996 về hành vi hành hạ người khác.
Trước đó, Công an phường Láng Thượng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội tiếp nhận tin báo từ Bệnh viện Nhi Trung ương về việc có một trường hợp bệnh nhân là cháu bé nhập viện trong tình trạng tím tái, ly bì và sốt cao, nghi bị ngược đãi hành hạ.
Bước đầu, cơ quan công an làm rõ vào ngày 21 tháng 7, qua mạng xã hội, mẹ cháu bé thuê Đoàn Diệu Linh trông cháu với giá 3 triệu đồng một tháng tại ngõ 198 Xã Đàn, phường Phương Liên, quận Đống Đa để đi làm công nhân tại Bắc Giang.
Trong quá trình trông cháu bé do cháu bị sốt và quấy khóc nên Linh và Hoàng Thế Vũ là chồng của Linh đã dùng dây sạc điện thoại buộc chân, đánh đập và dùng băng dính bịt miệng cháu bé.
Đến ngày 26 tháng 7, thấy cháu bé mệt mỏi khó thở, Vũ và Linh đã đưa cháu đến Bệnh viện Nhi Trung ương cấp cứu.